Chiều ngày 8 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai cho biết, bệnh viện đã tiếp nhận cấp cứu cho 47 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Friu Việt Nam, khu công nghiệp Amata, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, các công nhân nhập viện đều có triệu chứng chóng mặt, buồn nôn, đau bụng.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ đã truyền dịch, siêu âm, xét nghiệm chức năng gan thận và cho thuốc điều trị triệu chứng.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, sức khỏe của hầu hết công nhân đã trở lại ổn định.
Tuy nhiên, bệnh viện vẫn tiếp tục giữ lại để theo dõi.
Một số công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Friu Việt Nam cho biết, trước đó đã ăn trưa tại công ty với món chay gồm cơm, bầu, nấm xào.
Tuy nhiên, chỉ sau khoảng một tiếng đồng hồ thì hàng chục người có triệu chứng đau bụng, buồn nôn nên được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai làm rõ.